hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Xuyên. Sau sinh, các bác sĩ phát hiện trẻ không có cân cơ, da thành bụng, có biểu hiện thoát vị khe thành bụng, toàn bộ ruột nằm ngoài ổ bụng. Nhanh chóng, bệnh nhi được chuyển đến Bệnh viện Sản Nhi Nghệ An. Bệnh nhi nhập viện.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Mạch Galen. Các bất thường hàm mặt, quan sát rõ hơn các bất thường ở lần siêu âm ở tháng đầu, đặc biệt quan sát được các bất thường ở ổ mắt.
Các bất thường về tim mạch. Ở giai đoạn này, siêu âm dị tật thai nhi có thể quan sát rõ tim và các cấu trúc của tim, cho phép chẩn đoán phần lớn các bất thường, kể cả phức tạp nhất như thông sàn nhĩ thất, tứ chứng Fallot, thiểu sản các van tim, bệnh Ebstein, thất phải hai đường ra, các rối loạn nhịp tim.
Các bất thường ở lồng ngực, thoát vị hoành, kén ở phổi, tràn dịch màng phổi, thiểu sản phổi.
Các bất thường ở cơ xương và các chi, ngoài các bất thường phát hiện được ở siêu âm 3 tháng đầu, giai đoạn này quan sát chi tiết hơn các ngón tay, chân có thể dễ dàng phát hiện các tật như tật nhiều ngón, tật tay vẹo.
Các bất thường ở ổ bụng, ruột và thành bụng như hẹp thực quản, hẹp dạ dày, gan to, lách to, tắc ruột, thoát vị rốn.
Các bất thường ở thận, tiết niệu như không có thận, thận đa nang, tắc nghẽn đường tiểu.
Bất thường ở bàng quang, niệu đạo.
Siêu âm ở 3 tháng cuối.
Tuần thứ 30 đến 32, đây là giai đoạn thai nhi đã hoàn thiện đầy đủ về cấu trúc, mọi cơ quan và phát triển nhanh trước khi chào đời.
Siêu âm dị tật thai nhi giai đoạn này chủ yếu để đánh giá sự phát triển của thai nhi, vị trí thai nhi, nước ối, dây rốn và các bất thường nếu có, để tiên lượng khi sinh nở.
Các bất thường thai nhi có thể được phát hiện thêm hoặc đánh giá rõ hơn ở giai đoạn này bao gồm suy dinh dưỡng bào thai, các bất thường ở hệ sinh dục, một số bất thường ở các van tim được quan sát đầy đủ hơn, một số bất thường ở não.